Hà Nội ghi nhận tổng số 19.217 ca mắc trong tuần, giảm lần lượt 947 ca so với tuần từ ngày 24 đến ngày 30 tháng 1.
Ca so với tuần từ ngày 17 đến ngày 23 tháng 1 và 1.202 ca so với tuần từ mùng 10 đến 16 tháng 1.
Số ca tử vong tại Hà Nội cũng đang có dấu hiệu giảm dần.
Theo công bố của Bộ Y tế, trong tuần, Hà Nội ghi nhận 94 ca tử vong, giảm 46 ca so với một tuần trước đó.
Từ ngày 24 đến ngày 30 tháng 1 và giảm 1 ca so với tuần từ ngày 17 đến ngày 23 tháng 1.
Về đánh giá cấp độ dịch mới của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Trong tổng số 579 xã phường của thành phố thì có 541 xã phường ở cấp độ 1 màu xanh.
Xã phường cấp độ 2 nguy cơ trung bình màu vàng, 9 xã phường cấp độ 3 nguy cơ cao màu cam.
Và không có xã phường nào ở cấp độ 4, nguy cơ rất cao màu đỏ.
Như vậy, so với tuần trước, các xã phường vùng xanh của Hà Nội.
Tăng lên, tuần trước có 517, tuần này tăng lên 500.
Các xã phường vùng vàng cấp độ 2 giảm 20 địa bàn, từ 49 xuống còn 29 xã phường.
Các xã phường vùng cam cấp độ 3 giảm từ 13 xuống còn 9 xã phường.
Với kết quả đánh giá cấp độ nêu trên, đa số địa bàn của thành phố sẽ được nới lỏng.
Hoạt động kinh doanh dịch vụ tương ứng với cấp độ dịch.
Hiện Hà Nội đã mở lại hầu hết các hoạt động kinh doanh dịch vụ.
Chỉ còn vũ trường, karaoke, massage, quán bar, rạp chiếu phim.
Chưa được hoạt động.
Vấn đề khi nào đi học lại cũng đang là từ khóa được tìm kiếm khá nhiều trong nhiều ngày qua.
Được biết hiện các đơn vị trường học trên địa bàn thành phố Hà Nội đã cơ bản hoàn tất.
Công tác chuẩn bị đón học sinh.
Nhiều phụ huynh và học sinh mong ngóng ngày được trở lại trường.
Thông tin Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho phép học sinh từ lớp 7 đến lớp 12.
Được trở lại trường học trực tiếp.
Nhiều phụ huynh tỏ ra đồng tình và ủng hộ quyết định này.
Đối với học sinh, phần lớn đều mong ngóng được đến trường học.
Như những ngày bình thường trước đây vì các em đã phải học ở nhà trực tuyến.
Gần một năm để phòng chống dịch Covid-19.
Chị Phan Hà Thủy có con học lớp 7 tại quận Nam Từ Liêm chia sẻ.
Chúng tôi ủng hộ việc cho học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Sau thời gian quá dài các con phải ở nhà học trực tuyến.
Gia đình tôi tin tưởng việc tổ chức dạy học trực tiếp an toàn và hiệu quả.
Vì giờ các con đã được tiêm hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Nhà trường thì đã chuẩn bị chu đáo mọi điều kiện phòng chống dịch.
Chị cho biết, gia đình đã chuẩn bị phương án đưa đón con.
Đảm bảo việc phòng chống dịch từ nhà đến trường và ngược lại.
Do trường con tôi học không tổ chức ăn bán trú, căng tin và các hoạt động ăn uống.
Trong nhà trường, vì vậy tôi đã chuẩn bị cho con một bình nước uống cá nhân.
Khẩu trang, nước sát khuẩn để con mang theo khi đi học.
Để chuẩn bị cho học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 đến trường học trực tiếp.
Từ ngày 8 tháng 2, qua báo cáo nhanh các trường học trên địa bàn Hà Nội.
Đã cơ bản hoàn thiện các điều kiện đón học sinh.
Bảo đảm các tiêu chí trường học an toàn theo quy định.
Có phương án ứng phó, chuyển trạng thái dạy học khi cần thiết với tinh thần.
Cố gắng ở mức độ cao nhất để việc dạy học không bị gián đoạn.
Và đảm bảo an toàn cho học sinh.
Nhiều trường học đã huy động cán bộ, giáo viên, nhân viên đến trường tổ chức vệ sinh.
Phun khử khuẩn. Các trường trung học cơ sở cũng đã sắp xếp thời khóa biểu phù hợp.
Bảo đảm việc tổ chức dạy học song song theo hai hình thức.
Dạy học trực tuyến đối với học sinh lớp 6 và dạy học trực tiếp đối với học sinh từ lớp 7 trở lên.
Hôm nay mùng 7 tháng 2, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội sẽ rà soát một lần nữa công tác.
Chuẩn bị đón học sinh của các đơn vị trường học trên toàn thành phố trước khi học sinh tới trường.
Với những học sinh từ 12 đến 18 tuổi chưa tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Vì nhiều lý do khác nhau thì có được đến trường học trực tiếp cùng các bạn đã tiêm hay không?
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Trần Thế Cương cho rằng.
Việc cho con em đi học trực tiếp là mong muốn chính đáng của.
Bậc phụ huynh. Theo khuyến cáo ngành y tế, phụ huynh nên cho con tiêm vaccine nhưng trên cơ sở tự nguyện.
Trường hợp vì lý do khách quan khác nhau mà chưa tiêm sẽ không ảnh hưởng tới việc được tới trường học trực tiếp cùng các bạn.
Những học sinh không thể tới trường học trực tiếp.
Nhà trường vẫn linh hoạt các hình thức dạy học trực tuyến kết hợp với trực tiếp.
Việc dạy trực tiếp tại lớp hoàn toàn có thể kết nối trực tuyến tới tận nhà học sinh.
Đảm bảo trẻ có quyền bình đẳng về học tập và tiếp nhận kiến thức.
Căn cứ vào thông báo.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về đánh giá cấp độ dịch covid mười chín.
Hà Nội còn 9 đơn vị cấp xã phường có mức độ dịch ở cấp độ 3.
Như vậy, các trường học ở địa bàn này vẫn tiếp tục dạy học trực tuyến.
Các trường học ở địa bàn có mức độ dịch ở cấp độ 1 và cấp độ 2.
Dạy học trực tiếp đối với học sinh từ lớp 7 đến lớp 12.
Tính từ 16 h ngày 6 tháng 2 đến 16 h ngày 7 tháng 2.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 16.815 ca nhiễm mới.
Trong đó có 6 ca nhập cảnh và 16 809 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 2.704 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố.
Có 11.147 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 2 988, Nghệ An 1 247, Đà Nẵng 935, Hải Dương tám trăm linh.
Thanh Hóa 789, Vĩnh Phúc bảy trăm.
Phú Thọ 662, Hải Phòng 633, Nam Định 596, Hòa Bình 585, Bắc Ninh 510, Quảng Nam bốn trăm.
Thái Nguyên 396, Thái Bình 387, Bình Định 313, Ninh Bình 293, Bắc Giang 289, Điện Biên hai trăm.
Lâm Đồng 233, Bình Phước 230, Quảng Bình hai trăm.
các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau
Khánh Hòa 110, Hà Giang 105, Hà Tĩnh 104, Bà Rịa Vũng Tàu 95, Đắk Nông 91, Thành phố Hồ Chí Minh 76, Cao Bằng 68, Tuyên Quang 64, Bình Thuận 62, Bắc Cạn 58, Bạc Liêu 48, Kiên Giang 48, Con Tum 45, Bến Tre 43, Vĩnh Long 42, Phú Yên 38, Trà Vinh 30, Lai Châu 30, An Giang 29, Đồng Tháp 24, Tây Ninh 19, Bình Dương 14, Cần Thơ 10, Đồng Nai 8, Hậu Giang.
8, Tiền Giang 6, Ninh Thuận 6 và Long An 5. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so.
hà nội hai chín trăm tám mươi tám đà nẵng chín trăm ba mươi năm đà nẵng chín trăm ba mươi năm đà nẵng chín trăm ba mươi sáu tuyên quang sáu mươi tám cao bằng sáu mươi tám tuyên quang sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận sáu mươi tám tuyên thuận
Việt Nam. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 2.358.786 ca nhiễm, đứng thứ 34 trên 225 quốc gia.
Và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 145 trên 200.
Quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 23.889 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 2.351.676 ca.
Trong đó có 2.119.563 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này gồm có thành phố Hồ Chí Minh.
Bình Dương 292.981, Hà Nội một trăm linh.
Đồng Nai 99.960 và Tây Ninh 88.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 9.665 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 2 122 380 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 2 194 ca.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 ngày.
6 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 7 tháng 2 ghi nhận 100 ca tử vong.
Tại Hà Nội 19, Bà Rịa Vũng Tàu 9, Thừa Thiên Huế 8, Kiên Giang 5, Bắc Ninh 4, Đà Nẵng 4, Hải Phòng 4, Trà Vinh 4, Vĩnh Long 4, Bạc Liêu 3, Bình Định 3, Bình Thuận 3, Cần Thơ 3, Lâm Đồng 3, Lào Cai 3, Bến Tre 2, Bình Dương 2, Đồng Nai 2, Tây Ninh 2, Thành phố Hồ Chí Minh 2, An Giang 1, Đắk Lắk 1, Đồng Tháp 1, Hậu Giang 1, Lạng Sơn 1, Long An 1, Nghệ An 1.
Quảng Ngãi 1, Sóc Trăng 1, Thái Nguyên 1 và Thanh Hóa 1.
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 92 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 38.424 ca nhiễm, chiếm tỷ lệ 1,6% so với tổng số ca nhiễm.